Lực lượng chức năng ở các quận, huyện, thị xã trên toàn thành phố Hà Nội đã đồng loạt ra quân bảo đảm trật tự giao thông đô thị, xử lý lấn chiếm vỉa hè, lòng lề đường.
Theo ghi nhận của phóng viên trên địa bàn quận Hai Bà Trưng, từ sáng sớm lực lượng chức năng đã đi tuyên truyền nhắc nhở người dân không lấn chiếm vỉa hè.
Đồng thời yêu cầu các hàng quán để bàn ghế lấn chiếm vỉa hè tự tháo rỡ, kiên quyết xử lý các trường hợp không chấp hành.
Trên một số tuyến đường, lực lượng chức năng cũng đã điều động xe cầu để tháo rỡ nhiều biển quảng cáo vi phạm.
Sau buổi ra quân sáng nay, trên nhiều tuyến đường đông đúc người qua lại, vỉa hè thường bị lấn chiếm làm nơi kinh doanh đã trở nên thông thoáng hơn.